Một mảnh vải jeans phải mất hàng chục năm để phân hủy trong môi trường tự nhiên.
Trên toàn thế giới, khoảng 80 tỷ sản phẩm jean được sản xuất hàng năm và hầu hết người sử dụng chỉ dùng một thời gian rồi bỏ đi.
Một chiếc mũ thời trang được chắp ghép từ những mảnh vải vụn.
Những chiếc ba lô lạ mắt được ráp lại từ những chiếc cạp quần.
Và rất nhiều chiếc túi xách với kiểu dáng khác nhau đều được làm ra từ những đồ jean cũ.
Cái đồ jean tuy đã cũ rồi nhưng mà cái chất lượng của nó vẫn rất là cao và khi may lên túi thì nó rất là hợp.
Ở nước ngoài thì cái việc tái chế đồ jean nó khá là phổ biến rồi.
Nhưng ở Việt Nam thì cũng chưa có một cái đơn vị nào làm túi xách tái chế.
Hướng chuyên nghiệp và có độ thẩm mỹ cao. Vì vậy mà mình đã quyết định là đi theo cái hướng túi tái chế.
Từ đó thì mình mong muốn là lan tỏa tới mọi người cái tình yêu với những món đồ cũ.
Thay vì vứt bỏ đi thì mọi người có thể tái sử dụng chúng và biến chúng thành một món đồ mới, hữu ích hơn, tăng vòng đời sử dụng cho chúng.
Để đưa lên kệ những sản phẩm đẹp mắt như thế này, nhóm Mèo Tôm sẽ thu gom những chiếc quần jean cũ từ khắp nơi.
Chọn lọc những chi tiết đặc trưng còn mới và tốt.
Sau đó, những mảnh vải đã qua xử lý sạch sẽ được cắt, ghép, may lại với nhau thành một tổng thể hoàn chỉnh theo ý tưởng đã được định hình trước.
Tùy thuộc vào kích thước mong muốn mà số lượng vải được sử dụng khác nhau, có thể sử dụng nhiều hơn một cái quần cho một chiếc túi tái chế.
Có những cái quần nó khá là cũ hoặc là nó bị hỏng nhiều chỗ, làm thế nào để cắt ghép để may thành một túi xách mà.
Tổng thể của nó vẫn có độ thẩm mỹ cao, chất lượng cao để người dùng có thể dùng được nhiều năm mà nó không bị hỏng.
Mình cũng có kết hợp với cả một số cái bên nhãn hàng thời trang nổi tiếng về đồ jean để có thể tái chế những cái sản phẩm lỗi hỏng của bên họ.
Và đưa những cái sản phẩm túi tái chế lên kệ ở tại những cái trung tâm thương mại để những chiếc túi tái chế có thể được tiếp cận tới nhiều hơn với mọi người.
Mỗi cái quần mình phải lên một cái ý tưởng khác nhau, và cái chất liệu thì rất chi là khó may.
Mình phải cần nhiều cái sự khéo léo.
Sau khi mình may được một chiếc túi từ quần jean cũ, mình cảm thấy rất phấn khích và rất thấy vui.
Mình cảm thấy công việc của mình rất chi là có ý nghĩa.
Thay đổi tư duy từ vứt bỏ sang sử dụng là một trong những xu hướng của xã hội hiện đại.
Bởi vậy, những chiếc túi tái chế từ jean cũ không quá khó khăn để tìm được những chủ nhân mới.
Cách các bạn phối hợp.
Vải rất là đẹp ấy, có tính ứng dụng rất cao bởi vì là bạn ấy có cập nhật những cái form dáng mà hiện tại là các bạn trẻ sử dụng rất nhiều.
Nên là ai cũng có thể sử dụng được, ai cũng có thể mua về được.
Và bản thân mình thì mình cũng dùng những cái sản phẩm thân thiện môi trường, ví dụ như là vải thì nhuộm tự nhiên chẳng hạn.
Hoặc là những cái sản phẩm tái chế thì mình cũng sử dụng rất nhiều.
Nên là có thêm một nhãn hàng như thế này thì rất là tuyệt.
Không chỉ tái sinh thành túi xách.
Chiếc jean cũ còn trở thành tấm thảm, gấu bông, phụ kiện thời trang hay đồ trang trí.
Chỉ cần còn tốt thì gần như bộ phận nào của đồ jean cũ cũng có thể được tận dụng để trang trí cho các sản phẩm thêm phần xinh xắn, hấp dẫn.
Nhờ tìm được nguyên liệu cũ nhưng vẫn chất, sản phẩm tái chế cũng đậm tính thời trang và ứng dụng hơn nhiều lần.
Bọn mình cũng là một trong những người yêu thích và cũng như là bảo vệ môi trường.
Và mong muốn chia sẻ, lan tỏa những cái kiến thức này cũng như là những cái lợi ích mà mình đạt được.
Bọn mình đang kêu gọi ở trên một số nhóm này để mọi người có thể quyên góp và ủng hộ.
Trước tiên là bọn mình tạo ra một số những cái sản phẩm đơn giản trước để xem cái thị hiếu, nhu cầu khách hàng này.
Và bọn mình có test một số những cái sản phẩm trước khi mà bọn mình sản xuất với số lượng lớn.
Thì mọi người cũng ủng hộ khá là nhiều.
Tại vì mọi người, nếu mà mọi người quan tâm đến những cái sản phẩm về tái chế.
Thì mọi người cũng lựa chọn cái sản phẩm đồ jean.
Hàng đầu. Những người người ta đến đây người ta trao tặng ấy, họ cũng rất trân trọng những món đồ cũ của họ.
Coi là những cái mà thực của người Việt Nam mình.
Và người ta đã coi nhờ khi mang đến thì các cái đồ dùng là rất là sạch sẽ, thơm tho.
Ngoài những cái đồ tái chế ra thì những cái đồ mà khi người ta trao tặng ấy.
Thì coi nhà mình người ta vẫn coi nhà mình vẫn còn tiếp tục coi nhà tái sử dụng được.
Ví dụ như là mang trao tặng từ thiện cho các vùng sâu vùng xa.
Khi mà mua đồ tái chế thì em cảm thấy là.
Mình có trách nhiệm hơn với môi trường.
Như là đồ tái chế thì rất là đẹp và kiểu độc.
Khi mà em mang đồ cũ của em đến và được các chị tái chế lại.
Thì em thấy là rất là kiểu vui.
Tại vì thấy một món đồ cũ của mình mà lại được có thể làm được thành một sản phẩm mới.
Trông rất là hợp với thời trang hiện nay.
Thì em thấy là nó không mất đi cái giá trị của nó mà nó lại còn.
Mới mà nó đẹp hơn ấy ạ.
Nhằm chia sẻ lợi ích của jean cũ đối với thời trang và môi trường.
Nhóm Mèo Tôm Handmade và UCS đã tổ chức nhiều chuỗi workshop về tái chế jean.
Tại các trường đại học ở Hà Nội.
Tại đây, sinh viên thỏa sức sáng tạo những món đồ có tính ứng dụng cao trong đời sống.
Chỉ với những dụng cụ đơn giản như kim chỉ, kéo cắt vải.

dạ thật chắc

hãy đưa những sống đẹp thật chắc
chúng ta phải đi đâu
chúng ta phải đi đâu